Trong khuôn khổ hoạt động của Đại hội đồng IPA 41, hội nghị ủy ban về các vấn đề tổ chức đại hội đã được diễn ra.
Ủy ban về các vấn đề tổ chức chính là nơi các nghị viện thành viên IPA bàn bạc và thảo luận các nội dung liên quan đến các vấn đề tổ chức.
Từ đó đưa ra những quyết sách và định hướng phát triển cho tương lai.
Do đó, Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu trong phát biểu khai mạc hội nghị nhấn mạnh.
Việc xây dựng, củng cố và phát triển tổ chức là nhiệm vụ hết sức quan trọng trong tình hình hiện nay.
Tại phiên họp, các đại biểu đã tiến hành xem xét nhiều dự thảo nghị quyết.
Đáng chú ý, nghị quyết về thành lập Hội nghị nghị sĩ trẻ IPA đã được thông qua theo sáng kiến do Việt Nam đề xuất.
Phiên họp của Ủy ban về các vấn đề tổ chức đã kết thúc ngày làm việc thứ hai của Đại hội đồng IPA 41.